Đêm qua và sáng nay, khu vực Bắc Bộ đã xuất hiện mưa rào và rông trên diện rộng và trời trở lạnh.
Sang ngày mai thì mưa có xu hướng giảm xuống vài nơi.
Riêng khu vực vùng núi, đêm và sáng sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nhiệt độ sẽ tăng dần nhưng vẫn ở ngưỡng lạnh.
Cao nhất tại khu vực phía Đông Bắc Bộ đạt ở mức là 22 hai mươi năm độ.
Đến ngày 25 và ngày 26, thời tiết chuyển tốt lên khi mưa rứt, chiều trời nắng và nhiệt độ tăng dần.
Lần lượt đạt ở mức là 24 hai mươi bảy độ và 25 hai mươi tám độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ, trong ngày mai mưa sẽ giảm.
Chỉ còn mưa rào rải rác, vùng núi có mưa rông về đêm và sáng.
Nhiệt độ ngày mai vẫn ở ngưỡng trời lạnh, cao nhất ở mức là 23 hai mươi sáu độ.
Khu Tây Bắc có nơi cao hơn.
Sang đến ngày 25 và ngày 26 thì mưa sẽ tiếp tục giảm và nhiệt độ tăng chậm mỗi ngày khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Thời tiết sẽ ấm áp hơn.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Không khí lạnh khiến thời tiết tại phần phía bắc của khu vực này trời rét nhẹ.
Phần phía Nam thì trời lạnh vào thời điểm đêm nay và sáng ngày mai.
Sau đó thì trời ấm áp và có mưa rào vài nơi.
Với nhiệt độ cao nhất là 25 hai mươi tám độ, phía Nam có nơi cao hơn.
Đến ngày 25 và ngày 26 thì mưa rứt và nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Nhưng hầu hết là không quá 30 độ.
Chỉ có ở vùng núi phía Tây thì nhiệt độ có nơi là trên 33 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Duy trì thời tiết ổn định, phổ biến không mưa, ngày nắng nhiều.
Nhưng nhiệt độ chưa quá cao, đạt ở mức là từ 30 đến 33 độ vào buổi trưa chiều.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới phổ biến là không mưa, ngày nắng nhiều hơn.
Và cường độ nắng sẽ có phần gia tăng.
Nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa và chiều tại khu vực Tây Nguyên đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Nam Bộ sẽ là nơi có nhiệt độ cao nhất trên phạm vi cả nước.
Ngày đêm không mưa, có nắng nhiều với nhiệt độ chạm ngưỡng nắng nóng nhẹ.
Cao nhất trong 3 ngày tới ở mức là 32 ba mươi năm độ.
Miền Đông thì cục bộ có nơi xảy ra cao hơn.